Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa có quyết định tạm đình chỉ chức vụ Giám đốc Trung tâm Điều hành Hệ thống Điện Quốc gia.
Đối với ông Nguyễn Đức Ninh để phục vụ cho thanh tra chuyên ngành cho công tác quản lý và điều hành cung cấp điện.
Cụ thể, tại quyết định 603, Tập đoàn Điện lực Việt Nam tạm đình chỉ chức vụ đối với cán bộ diện EVN quản lý.
Evn quyết định tạm đình chỉ chức vụ với ông Nguyễn Đức Ninh, Giám đốc Trung tâm Điều hộ Hệ thống Điện Quốc gia.
Để phục vụ cho thanh tra chuyên ngành trong công tác quản lý và điều hành cung cấp điện.
Đoàn thanh tra của Bộ Công Thương đang thanh tra về quản lý và cung ứng điện của EVN.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 13 đối tượng trong đường dây mua bán trái phép hóa đơn có giá trị hàng trăm tỷ đồng.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ năm 2019 đến nay.
Thân Tiến Huy, sinh năm 1982, trú tại xã Đồng Tân, huyện Hữu Lũng, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng.
Có hành vi mua bán hàng nghìn số hóa đơn giá trị gia tăng với nhiều cá nhân doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Trị giá hàng hóa ghi trên hóa đơn đặc biệt lớn trên 500 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Thân Tiến Huy cùng 12 đối tượng là giám đốc và kế toán của 8 doanh nghiệp có liên quan về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh điều tra mở rộng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 2 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã tuyên án đối với nguyên trưởng phòng.
Lao động Thương binh và Xã hội tp Trà Vinh cùng thuộc cấp về tội tham mô tài sản.
Và vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tòa tuyên phạt bị cáo Lê Thị Mỹ Hồng, nguyên trưởng phòng Phòng Lao động Thương binh và Xã hội tp Trà Vinh, 5 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Thanh Bình, Trần Văn Quý và Lê Thị Thanh Loan, mỗi bị cáo 3 năm tù.
Bị cáo Thi Hải Yến, Lâm Thị Quỳnh Thơ cùng nhận mức án 2 năm 6 tháng tù và bị cáo Đỗ Văn No 2 năm tù.
Theo cáo trạng, vào các năm 2018, 2019.
Lê Thị Mỹ Hồng là trưởng phòng phòng lao động thương binh và xã hội tp Trà Vinh và là chủ tài khoản đơn vị.
Trong quá trình công tác, Hồng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Chỉ đạo cấp dưới thực hiện hành vi lập nhiều chứng tử khống để thanh quyết toán tổng số tiền gần 700 triệu đồng.
Từ các nguồn kinh phí không tự chủ được cấp từ ngân sách của nhà nước.
Qua đó các bị cáo đã tham ô gần 270 triệu đồng để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Ngoài ra, bị cáo cáo trạng còn cáo buộc Hồng đã trực tiếp chỉ đạo bị cáo Yến và Bình.
Theo dõi, lập tổng hợp lập chứng tử khống cho từng bộ phận phụ trách ký thanh quyết toán sai quy định.
Gây thất thoát, lãng phí tài sản của nhà nước với tổng số tiền hơn 290 triệu đồng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức bán thuốc khan hiếm để chữa bệnh ung thư.
Đối tượng Trần Đức Tiến, sinh năm 1999, trú tại thị trấn Yên Lập, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Vừa bị công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian gần đây, Công an thị xã Hoàng Mai nhận được đơn trình báo của một số người dân.
Về việc đã bị đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức bán thuốc khan hiếm để chữa bệnh ung thư.
Sau một thời gian triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ngày 11 tháng 6 năm hai nghìn.
Hai mươi ba, công an thị xã Hoàng Mai cử tổ công tác trực tiếp đến tỉnh Phú Thọ bắt khẩn cấp đối tượng Trần Đức Tiến.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, qua đấu tranh, đối tượng Tiến khai nhận đã hack tài khoản Facebook Đồng Thị Chiên.
Để sử dụng, giao bán các loại thuốc chữa bệnh ung thư trên mạng xã hội và được một người dân liên hệ đặt mua.
Sau đó đối tượng đã lừa bị hại chuyển số tiền 54 triệu đồng qua tài khoản ngân hàng.
Với thủ đoạn trên, Tiến đã lừa đảo một số bị hại với số tiền trên 400 triệu đồng.
Càng bước vào mùa cao điểm du lịch hè năm nay, các chiêu trò thủ đoạn lừa đảo ngày càng nở rộ và tinh vi hơn.
Lợi dụng nhu cầu du lịch của người dân tăng cao, đặc biệt là tâm lý ham giá rẻ.
Không ít đối tượng đã tung ra những lời giao bán hấp dẫn trên mạng xã hội nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mùa hè đã tới, anh Đạt có nhu cầu đi du lịch nên anh đã lên mạng tìm kiếm các tour và nhận được rất nhiều lời chào mời.
Khi mà gia đình tôi muốn đi du lịch thì tôi thường tìm các tour du lịch qua các nền tảng mạng xã hội.
Và khi mà tôi muốn kể lại một câu chuyện của tôi khi mà tôi đặt qua các nền tảng mạng xã hội ấy, thì cái việc mà họ tiếp cận tôi này.
Họ bắt gửi căn cước công dân này, sau khi đó cọc tiền để giữ lại cái tour đấy cho gia đình.
Thì ngay sau khi cọc tiền thì gia đình tôi, cái bạn mà yêu cầu đó thì tự nhiên mất tài khoản và tôi không thể liên hệ được.
Thì lúc đó tôi biết được là rằng là mình đã bị lừa khi mà mình đã cọc tiền cho bạn đó.
Hình thức đặt tour qua mạng không mới.
Trong khi đó, công nghệ 4.0 giúp du khách có thể tiếp cận đặt phòng cũng như các dịch vụ khác dễ dàng.
Tuy nhiên, hình thức này cũng bộc lộ nhiều nhược điểm để kẻ xấu lợi dụng.
Ví dụ đây là một khách sạn có thế trông ra biển, lưng tựa núi, đẹp như chốn tiên cảnh giữa Vịnh Hạ Long được chia sẻ trên mạng xã hội, đã thu hút nhiều lượt like.
Nhưng ngay sau đó, Sở Du lịch tỉnh Quảng Ninh đã phát đi thông báo khẳng định không tồn tại khách sạn này và du khách cần tránh bị lừa đảo.
Hay đây là khách sạn 5 sao nhưng giá được quảng cáo là siêu rẻ nhưng không có thật.
Còn những cái thông tin rõ ràng trên mạng xã hội thì chúng ta bản thân nhà nước không kiểm chứng được cái chuyện đó. Thế nên là nếu như mà với vẫn như xu thế chúng ta mua vé bay hoặc mua tour như mua một cái sản phẩm hữu hình ấy, thì nó rất là khác biệt và rất dễ bị không tránh được cái chuyện là có thể bị lừa đảo xảy ra. Một số hình thức lừa đảo du lịch phổ biến hiện nay là đăng tải bài quảng cáo bán tour du lịch, phòng khách sạn trên website, ứng dụng thương mại điện tử và mạng xã hội, đề nghị nạn nhân chuyển tiền cọc từ 30 đến 50% giá trị, sau đó chiếm đoạt số tiền cọc. Hứa hẹn làm visa thị thực, du lịch nước ngoài trên website, ứng dụng thương mại điện tử và mạng xã hội, cam kết tỷ lệ thành công cao, hoàn trả 100% số tiền nếu không xin được visa, sau đó lấy lý do nạn nhân khai thông tin bị thiếu và không trả lại tiền. Ngoài ra, các đối tượng có